Đã một tuần sau trận lũ lịch sử quét qua huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La, nhiều điểm trường của huyện bị cô lập hoàn toàn.
Điều kiện học tập và sinh hoạt của thầy và trò nơi đây gặp rất nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Trải qua nhiều giờ đi bộ, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại xã Kim Bon, huyện Phú Yên.
Một trong năm xã bị cô lập hoàn toàn, để ghi nhận những hình ảnh đầu tiên tại địa bàn sau trận lũ.
Đây là bữa cơm tối của các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú xã Kim Bon.
Đã mấy ngày nay, khẩu phần ăn của hơn 400 em học sinh ở đây chỉ có vậy.
Vài ba miếng thịt và ít đậu phụ, rau thì bữa có bữa không.
Thực phẩm hàng ngày vẫn được cung cấp từ trung tâm huyện trở lên.
Tuy nhiên một tuần nay, từ sau trận lũ, xã Kim Bon hoàn toàn bị cô lập.
Các thầy cô phải cố gắng đi gom thực phẩm từ các bản.
Thịt thì có nhưng rau thì bị mưa lũ cuốn trôi hết, khẩu phần ăn cũng tạm thời bị giảm đi một nửa.
Thì chở thực phẩm ở từ dưới huyện lên thì còn mấy ngày mưa lũ này là không chở được thực phẩm dưới kia lên thì giáo viên và nhà trường thì trên này cũng lo mua lợn trong bạn về mổ cho các em ăn.
Còn rau cỏ thì nói chung là cũng lo cho các em, cũng thiếu thốn nhưng mà cũng có cái ăn.
Trận lũ đêm ngày mười, dạng sáng ngày 11 tháng 10 đã khiến cho hơn 2.000 mét khối đất sạt lở.
Làm đổ sập hoàn toàn nhà tắm, nhà vệ sinh, bể nước và nhà bếp của hai trường tiểu học và phổ thông dân tộc bán chú xã Kim Bon.
Mưa to kéo dài, nước ngập khắp nơi.
Cuốn trôi đất để trơ lại toàn đá dọc tuyến đường liên bản, khiến cho công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đến ngày 16 tháng 10, cán bộ địa phương cùng các thầy cô giáo mới có thể bắt tay vào dọn dẹp, di chuyển đồ đạc.
Một nửa quả đồi là đã sụt xuống và sạt lở và đã đến tận cửa phòng ở của cán bộ giáo viên.
Và ở phía trên lưng chừng đồi ấy, đã có vết nứt khoảng tầm 40 phân.
Và có cái tiềm ẩn một cái nguy cơ rất lớn.
Để khắc phục cái tình trạng này thì chúng tôi đã tiến hành cho cán bộ giáo viên và học sinh tổng vệ sinh.
Nửa quả đồi sụt xuống thì chúng tôi không thể làm bằng sức người.
Mà cái này cần phải có máy móc.
Các em cũng như là thầy cô cũng rất hoang mang, không yên tâm để dạy và học.
Cho nên chúng tôi đã xuống đến đây trực tiếp ở đây để vận động thầy cô cũng như là ở với thầy cô.
Để động viên làm nào để khắc phục trước mắt để cho thầy cô yên tâm để lên lớp bình thường.
Còn về cái khắc phục sau này thì tôi cũng mong là Đảng, Nhà nước các cấp hỗ trợ những gì mà cần thiết nhất.
Để hỗ trợ cho trường kịp thời để cho các em học sinh vùng cao của xã Yên Bon là yên tâm học hành.
Một tuần nay do ảnh hưởng của mưa lũ kéo dài, gần 500 em học sinh của trường phổ thông dân tộc bán trú xã Kim Bon.
Vẫn chưa được về nhà.
Giao thông bị chia cắt và có hàng chục điểm sạt lở lớn nhỏ trên địa bàn xã khiến cho nhiều bản đến nay vẫn còn bị cô lập.
Gần chục em học sinh vẫn chưa được đến trường.
Có mặt tại đây mới thấy được hết những khó khăn mà thầy và trò nơi đây đang phải trải qua.
Tuy nhiên, bằng ý chí và tình cảm của mình, các thầy cô giáo cắm bản đã và đang dần ổn định tâm lý, giúp đỡ các em ổn định học tập.
Trên địa bàn huyện Phù Yên hiện nay vẫn còn nhiều điểm sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Mặc dù chính quyền địa phương đã và đang nỗ lực hết sức, nhưng việc đi lại, sinh hoạt vẫn gặp nhiều khó khăn.
Do quỹ đất hạn hẹp, việc di rời các lớp học, nhà bán chú vẫn chưa thể triển khai.
Nhưng điều đáng mừng là dù vậy, các em học sinh vẫn được các thầy cô quan tâm, động viên đến trường đầy đủ.
Bây giờ tay đường không về được là các thầy cô động viên là không được về để các thầy cô có phương an thì không về được.
Đường này mới thông được hôm qua chứ đi học.
Cái đường này thì khó lắm, mà nhà em ở trên dốc kia thì đi đường suối không đi được. Còn đường này thì bị tắt, máy này mới thông được đường thì mới được học được 2 ngày hôm nay.
Sau trận lũ lịch sử, huyện Phú Yên có 15 điểm trường bị ảnh hưởng, trong đó có một trường bị phá hoàn toàn, hai trường phải di chuyển và 12 điểm trường bị hư hại nặng.
theo dự kiến đến hết ngày mười tám tháng mười tất cả các điểm xã bản bị cô lập của huyện phú yên
Xã bản bị cô lập của huyện Phù Yên sẽ được thông đường, qua đó quá trình hỗ trợ khắc phục cho các địa phương sẽ được bảo đảm và tăng cường.
Tuy nhiên, do nguồn lực còn hạn chế, nơi đây vẫn rất cần sự chung tay giúp sức của các cấp, các ngành.